Đưa văn hóa bảo vệ môi trường vào chương trình giáo dục của tất cả các bậc học trong hệ thống giáo dục quốc dân.
Đó là thông điệp và là cam kết của Bộ Giáo dục và Đào tạo nhằm nâng cao nhận thức.
Bồi dưỡng kiến thức về bảo vệ môi trường, bảo tồn thiên nhiên và đa dạng sinh học cho các em học sinh.
Để từ đó lan tỏa tới từng gia đình và xã hội.
Bằng việc vẽ những bức tranh sinh động đầy màu sắc lên những bút điện cũ kỹ.
Các em học sinh đã tự ý thức và truyền đi thông điệp về việc bảo vệ môi trường.
Đây cũng là một trong những cách làm thú vị để nâng cao ý thức bảo vệ môi trường cho học sinh. Chú cá voi bị mắc vào rác. Những chiếc chai nhựa nổi lềnh bềnh trên mặt biển. Rừng rác thải nhựa. Những hình ảnh làm nổi bật lên khẩu.
Hiệu mà em Nguyễn Thúy Quỳnh cùng nhóm của mình vẽ lên tại một bốt điện tại thôn Yên Xá. Xóa bỏ quảng cáo, rao vặt. Chiếc bốt điện được khoác lên mình màu áo mới với thông điệp bảo vệ môi trường. Hôm nay thì chúng em sẽ sử dụng cái khẩu hiệu là đừng dùng rác thải nhựa.
Vì theo như chúng ta đã biết thì là rác thải nhựa nó phải mất hàng nghìn năm để phân hủy.
Thì thay vì dùng rác thải nhựa, chúng ta có thể thay thế bằng những nguyên liệu thân thiện với môi trường hơn.
Những cái bốt điện như thế này thì không chỉ đẹp về cảm quan mà chúng còn mang một cái ý nghĩa về môi trường.
Để học sinh hiểu rõ hơn về bảo vệ môi trường, không chỉ dạy qua sách vở.
Mà bằng những hành động. Trường Trung học cơ sở Trung học phổ thông Lương Thế Vinh, Hà Nội.
Đã tổ chức cho học sinh của mình chia thành các nhóm làm sạch môi trường tại khu dân cư ngay trên địa bàn của trường.
Bắt đầu từ chính khả năng của các em, thể hiện năng khiếu của mình, biến những chiếc bút điện lấm lem giấy dán.
Thành những chiếc bút điện sinh động với thông điệp rõ ràng và đẹp mắt.
Nhiều người dân qua đường cũng tỏ ra khá thích thú với những hình ảnh được các em học sinh vẽ lên đó.
Mỗi người đều có một vai trò rất là quan trọng và nhiều người cùng hợp vào thì chắc chắn là trái đất chúng ta sẽ ngày một tốt đẹp hơn.
Em thấy thật sự là hôm nay tất cả những bức tranh này em đều rất là kinh ngạc vì chúng rất đẹp.
Và không ai có thể tưởng tượng được là những bức gọi điện lại có những cái màu sắc nó sinh động như thế.
Vì vậy nên bọn em nghĩ mọi người sẽ có ý thức hơn và sẽ biết bảo vệ môi trường.
Và không ai sẽ làm bẩn lên những bức cột điện đẹp đẽ như thế này nữa.
Trước đó.
Bộ Tài nguyên và Môi trường cùng Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ký cam kết.
với chương trình phối hợp công tác bảo vệ môi trường giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi năm
Về đưa các nội dung bảo vệ môi trường vào chương trình giáo dục phổ thông.
Giáo dục cho những công dân trẻ ý thức, kỹ năng về bảo vệ môi trường.
Phòng chống thiên tai và biến đổi khí hậu đi từ trang sách tới thực tiễn.
Ta vẫn nói là phải rèn là phải rèn từ nhỏ.
Chính vì vậy cái mục tiêu ở trong trường Lê Thế Vinh ngoài cái việc học này.
Và thì cái ý thức mà bảo vệ môi trường rèn các học sinh rất là quan trọng.
Và chúng tôi được học sinh sẽ được học qua.
Giờ giáo dục công dân, giờ đạo đức đầu tuần.
Nhờ vào tất cả những cái và phong trào đoàn đội của trường cũng phát động cho các con.
Ví dụ như tất cả các cháu đều có ý thức là ăn xong thì phải bỏ rác đúng vào thùng.
Giữ sạch các lớp học.
Những hình vẽ được tạo ra từ những họa sĩ không chuyên.
Nhưng nó là thành quả lao động.
Môi trường của các em, nhắc nhở mọi người cùng chung tay bảo vệ môi trường sống quanh mình.